Chiều ngày 28 tháng 1, thông tin từ Sở Y tế Quảng Nam cho biết, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Đang thực hiện cách ly một nữ tiếp viên hàng không nghi nhiễm virus corona.
Bệnh nhân này cho biết đã tham gia lịch trình chuyến bay từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 1.
Bệnh nhân đến từ Thượng Hải, Trung Quốc, sau đó về nhà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong dịp Tết Canh Tý, Tê đã đi theo ba mẹ về quê nội tại thị trấn Núi Thành.
Đến tối ngày 24 tháng 1 thì có triệu chứng bị sốt, ho, mệt mỏi.
Gia đình đã mua thuốc về tự uống nhưng không đỡ nên đến chiều 26 tháng 1.
Phải nhập viện Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam để điều trị.
Hiện bệnh nhân đã đỡ sốt, tuy nhiên Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Vẫn đang cách ly để theo dõi và điều trị và chờ kết quả xét nghiệm.